Vào sáng ngày hôm nay tại trụ sở Bộ Quốc phòng, Đại tướng Phan Văn Giang, Bộ trưởng Quốc phòng chủ trì lễ đón chính thức.
Và hội đàm với Đại tướng Samdech Pichai Senatibang, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Quốc phòng cùng đoàn cấp cao Bộ Quốc phòng Campuchia đang có chuyến thăm chính thức Việt Nam.
Chuyến thăm diễn ra trong bối cảnh bất chấp tác động của dịch COVID-19, hợp tác quốc phòng Việt Nam Campuchia thời gian qua vẫn đạt được những kết quả tích cực.
Tiếp tục là một trong những trụ cột quan trọng của mối quan hệ song phương.
Đại tướng Phan Văn Giang tin tưởng chuyến thăm sẽ tạo xung lực mới, góp phần thắt chặt hơn nữa mối quan hệ hữu nghị tốt đẹp giữa hai nước, hai bộ quốc phòng, hai quân đội.
Tại hội đàm, hai bên thống nhất tiếp tục duy trì gặp gỡ, tiếp xúc cấp cao với các hình thức linh hoạt, triển khai hiệu quả những nội dung hợp tác về công tác tuyên truyền.
Giáo dục về quan hệ hữu nghị giữa hai nước, hai quân đội, tìm kiếm, quy tập và hồi hương hài cốt liệt sĩ quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam hy sinh tại Campuchia trong các thời kỳ chiến tranh.
Phối hợp hiệu quả duy trì an ninh trật tự khu vực biên giới, tạo điều kiện thuận lợi cho phát triển kinh tế xã hội vùng biên, góp phần xây dựng đường biên giới hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển.
Duy trì tốt hợp tác giữa các quân binh chủng, hợp tác về quân y, đào tạo, tập huấn.
Đại tướng Phan Văn Giang cũng tin tưởng Campuchia sẽ tiếp tục đăng cai tổ chức thành công Đại hội Thể thao Đông Nam Á SEA Games lần thứ 32 và Đại hội Thể thao Người Khuyết tật Đông Nam Á Paragame vào năm 2023.
Thưa quý vị và các bạn, sau 10 ngày xuất quân thực hiện nhiệm vụ cứu nạn cứu hộ thảm họa động đất tại Thổ Nhĩ Kỳ, đoàn công tác của Bộ Công an Việt Nam đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ và trở về.
Vào chiều ngày hôm nay, trực tiếp các đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, đại diện các ban bộ ngành đã đón khen thưởng, động viên đoàn công tác ngay tại sân bay Nội Bài.
Vui mừng đón đoàn công tác trở về an toàn, các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an thể hiện sự xúc động và ghi nhận những nỗ lực cố gắng của tất cả thành viên đoàn công tác.
Mặc dù trong điều kiện khó khăn, khắc nghiệt, nguy hiểm, lần đầu tiên Việt Nam triển khai lực lượng tham gia tìm kiếm cứu nạn đối với thảm họa thiên tai, phối hợp cùng nhiều quốc gia khác trên thế giới.
Nhưng quá trình đoàn công tác Bộ Công an Việt Nam thực hiện nhiệm vụ cứu hộ và các hoạt động cứu trợ nhân đạo tại Thổ Nhĩ Kỳ đã có sức lan tỏa mạnh mẽ, để lại dấu ấn, tình cảm tốt đẹp trong lòng bạn bè quốc tế.
Tại Thổ Nhĩ Kỳ thì rõ ràng thể hiện cái tinh thần hiệp đồng chiến đấu. Tất cả 100 đồng chí đó rõ ràng là đại sứ nhân dân này, đại sứ thiện chí này, thậm chí họ là những hiệp sĩ trong lòng người dân Thổ Nhĩ Kỳ. Chúng ta đã vượt qua khó khăn, cứu được người dân nhưng vẫn đảm bảo được cái điều kiện tính mạng, sức khỏe của cán bộ chiến sĩ trong cái điều kiện hết sức là nghèo như vậy. Tại lễ đón, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã trao tặng bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an cho các cán bộ chiến sĩ vì đã có thành tích xuất sắc trong thực hiện nhiệm vụ cứu hộ cứu nạn quốc tế tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Cán bộ chiến sĩ tham gia làm nhiệm vụ lần này đều là những sĩ quan, chiến sĩ tinh nhuệ, có trình độ chuyên môn, kinh nghiệm và đã trải qua nhiều lớp tập huấn cứu hộ cứu nạn tại nước ngoài.
Trở về trong sự chào đón, tình cảm nồng ấm và sự mong đợi của đồng chí đồng đội, giây phút này thực sự xúc động.

trở về trong sự chào đón tình cảm nồng ấm và sự mong đợi của đồng chí đồng đội giây phút này thực sự xúc động

Niệm 30 năm ngày thành lập Câu lạc bộ Sĩ quan Công an Hưu trí Bộ Công an, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an ghi nhận, biểu dương những kết quả thành tích của Câu lạc bộ Sĩ quan Công an Hưu trí Bộ Công an đã đạt được trong 30 năm qua. Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, trong những năm qua, Bộ Công an đã có nhiều quy định cụ thể về chính sách đối với cán bộ công an hưu trí. Hiện nay, Bộ Công an đang phối hợp với Bộ Nội vụ để tiếp tục triển khai việc thực hiện đề án thành lập Hội Cựu Công an Nhân dân Việt Nam theo đúng quy định của pháp luật.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, khi ra đời, Hội Cựu Công an Nhân dân Việt Nam sẽ đóng góp tích cực hơn nữa trong nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Góp phần phát triển kinh tế, văn hóa xã hội, xây dựng hệ thống chính trị và là nòng cốt trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ở cơ sở.
Tại buổi làm việc với Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị và một số đơn vị có liên quan thuộc Bộ về tình hình công tác thể dục thể thao, công tác thể thao thành tích cao.
Và kế hoạch chuẩn bị lực lượng huấn luyện viên, vận động viên thể thao công an nhân dân tham dự SEA Games 32, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đề nghị.
Thời gian tới, các đơn vị tăng cường hoạt động hợp tác quốc tế, giao lưu quốc tế đối với hoạt động thể dục thể thao, chú trọng các môn thể thao truyền thống phục vụ công tác chiến đấu của lực lượng công an nhân dân.
Như võ thuật, bắn súng, điền kinh, bơi lội, rà soát đưa ra các tiêu chuẩn, tiêu chí rèn luyện thể lực, thể dục thể thao cho cán bộ chiến sĩ toàn lực lượng. Về công tác.